Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có kết quả điều tra vụ Asanzo gửi Tổng cục Hải quan và các cơ quan liên quan để tiếp tục làm rõ.
Trước đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an điều tra làm rõ các sai phạm xảy ra tại công ty cổ phần điện tử Asanzo.
Do ông Phạm Văn Tam làm chủ tịch hội đồng quản trị đã có dấu hiệu của việc sản xuất buôn bán hàng giả.
Hoặc lừa dối khách hàng trong việc xuất nhập khẩu hàng hóa, linh kiện có xuất xứ Trung Quốc.
Thay nhãn hàng hóa hoặc lắp ráp đơn giản rồi dán nhãn Asanzo có xuất xứ Việt Nam.
Để tiêu thụ tại thị trường Việt Nam hoặc xuất khẩu sang nước thứ ba.
Và việc Asanzo có dấu hiệu buôn lậu hoặc trốn thuế hay không.
Từ kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Tổng cục Hải quan.
Tiếp tục thực hiện kiểm tra sau thông quan đối với công ty Asanzo.
Và các công ty có liên quan nhập khẩu các lô hàng hóa mang nhãn hiệu Asanzo.
Và các linh phụ kiện hàng hóa để sản xuất sản phẩm mang nhãn hiệu Asanzo.
Nếu như có dấu hiệu tội phạm buôn lậu hoặc trốn thuế thì chuyển hồ sơ tài liệu.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để điều tra theo thẩm quyền.
Và đối với hành vi có dấu hiệu buôn lậu và trốn thuế tiêu thụ đặc biệt.
Thuế giá trị gia tăng của Asanzo, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.